Dân chủ và hòa bình. Các quan sát viên ICAPP cho biết họ đã thăm các điểm bỏ phiếu ở thủ đô Phnom Penh và một số tỉnh, nhận thấy cuộc bầu cử được tổ chức đúng theo nguyên tắc và đảm bảo như lịch trình dự kiến. Các cử tri mọi lứa tuổi đều tham gia trong không khí vui tươi phấn khởi.
ICAPP cũng đánh giá cao công tác tổ chức bầu cử của Ủy ban Bầu cử Quốc gia Campuchia NEC khi đảm bảo được tính trung lập, minh bạch và công bằng, với sự tham gia của các quan sát viên và tổ chức phi chính phủ trong nước và quốc tế.
Theo ICAPP, ban tổ chức đã đảm bảo bầu cử diễn ra an toàn và an ninh, thu hút đông đảo cử tri tham gia với tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu cao lên tới hơn 84%.
Kết quả bầu cử chính thức sẽ được công bố từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9, trong trường hợp không tổ chức bầu cử lại và tùy thuộc vào việc có phát sinh đơn khiếu nại hay không.
Về tình hình bán đảo Triều Tiên, hãng tin Kyodo dẫn nguồn tin của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết, nửa đêm ngày 25 tháng 7 theo giờ địa phương.
Tức tối ngày 24 tháng 7 theo giờ Hà Nội, Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo ra vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên.
Những vật thể này sau đó đã rơi xuống ngoài vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Trong khi đó, hãng tin Yonhap cũng dẫn thông báo của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc xác nhận Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo trong tối ngày 24 tháng 7.
Thông báo nêu rõ quân đội Hàn Quốc đang phân tích vụ phóng mới nhất của Bình Nhưỡng để xác định chính xác loại tên lửa được phóng đi.
Trước đó, nguồn tin quân đội Hàn Quốc thông báo sáng ngày 22 tháng 7, Triều Tiên đã phóng nhiều tên lửa hành trình hướng ra biển Hoàng Hải.
Thông báo của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc GCS nhấn mạnh, các cơ quan tình báo của Hàn Quốc và Mỹ phân tích các vụ phóng diễn ra vào khoảng 4 giờ sáng theo giờ địa phương để tìm hiểu thêm về loại tên lửa được bắn và các chi tiết khác.
Vụ phóng diễn ra 3 ngày sau khi Triều Tiên phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông.
Cơ quan Cảnh sát châu Âu Europol và Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol cho biết, lực lượng thực thi pháp luật từ 5 nước đã phá vỡ một mạng lưới tội phạm liên lục địa đưa người di cư từ Cuba đến Liên minh châu Âu EU. 62 đối tượng đã bị bắt giữ.
Theo Europol, mạng lưới tội phạm này tập trung vào người Cuba có điều kiện khó khăn. Mạng lưới này tổ chức cho họ đi sang châu Âu và cung cấp giấy tờ giả với giá 9.000 euro, tương đương với gần 10.000 đô la Mỹ.
Các cơ quan chức năng nghi ngờ mạng lưới tội phạm này đã đưa chót lọt tổng cộng khoảng 5.000 người Cuba vào châu Âu.
Trong chiến dịch, cảnh sát cũng thu giữ 18 bất động sản, 33 xe ô tô và phong tỏa 144 tài khoản ngân hàng cùng với lượng lớn tiền mặt gồm các loại tiền tệ.
Ủy ban bầu cử Pakistan đã ban bố lệnh bắt giữ không được bảo lãnh đối với cựu Thủ tướng Imran Khan. Đây là diễn biến mới nhất trong một loạt những thách thức pháp lý mà ông Khan phải đối mặt thời gian gần đây.
Trước đó hồi tháng 5, ông Khan đã bị bắt giữ liên quan đến một vụ án tham nhũng, làm dấy lên làn sóng biểu tình trên cả nước.
Vài ngày sau đó, ông đã được bảo lãnh tại ngoại. Hiện chưa rõ lệnh bắt giữ của Ủy ban bầu cử liên quan đến tội danh nào và liệu cảnh sát có thi hành lệnh bắt giữ này hay không.
Cựu Thủ tướng Khan đã đối mặt với nhiều cáo buộc trong nhiều phiên tòa khác nhau sau khi bị phế truất vào năm ngoái, trong đó có cáo buộc tham nhũng, giết người và kích động nổi loạn.
Mới đây nhất, hồi tuần trước, Bộ trưởng Nội vụ cho biết chính phủ sẽ mở thủ tục xét xử hình sự đối với ông Khan về các cáo buộc tiết lộ thông tin mật liên quan đến các bức thư ngoại giao giữa Washington và Islamabad.
Các nghị sĩ Israel đã thông qua điều khoản quan trọng trong dự thảo kế hoạch cải cách tư pháp gây tranh cãi nhằm hạn chế quyền can thiệp của tòa án tối cao đối với các quyết định của chính phủ.
Điều khoản này đã nhận được sự ủng hộ của toàn bộ 64 nghị sĩ thuộc Liên minh cầm quyền cực hữu của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Trong khi các nghị sĩ đối lập tẩy chay cuộc bỏ phiếu.
Trong một phản ứng mới nhất, người đứng đầu nghiệp đoàn Histadrut, nghiệp đoàn lớn trong lĩnh vực công của Israel cho biết.
Ông sẽ gặp các quan chức nghiệp đoàn khác để thảo luận khả năng tổ chức tiếp một cuộc tổng đình công nhằm phản đối việc thực thi kế hoạch cải cách vừa được thông qua.
Quan chức này là người đã tìm cách làm trung gian hòa giải cho một thỏa thuận giữa chính phủ và phe đối lập về việc này, song không đạt kết quả.
Kế hoạch cải cách tư pháp được công bố hồi tháng 1 năm 2000.
Dẫn tới một trong những làn sóng phản đối lớn nhất từ trước đến nay tại Israel. Tháng 3 vừa qua, trước phản ứng gay gắt của dư luận trong nước cũng như quốc tế.
Thủ tướng Netanyahu đã quyết định tạm hoãn thúc đẩy kế hoạch này để tiến hành tham vấn với các chính đảng đối lập.
Tuy nhiên, các cuộc đối thoại liên đảng đã đổ vỡ hồi tháng trước.
Ngày 10 tháng 7, Quốc hội Israel đã thông qua dự luật trong lần đọc đầu tiên.
Theo luật pháp hiện hành, tòa án có thể bác bỏ một quyết định của bộ máy hành pháp nếu cho rằng quyết định này không hợp lý hoặc chưa được cân nhắc đầy đủ, kể cả trường hợp quyết định đó không vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, Cơ quan Dịch vụ Thiên văn, Địa vật lý và Khí quyển Philippines cảnh báo nguy cơ bão Doksuri sẽ tiếp tục mạnh lên và có thể đạt cấp siêu bão vào cuối ngày 25 tháng 7 hoặc đầu ngày 26 tháng 7.
Tính đến 17 h ngày 24 tháng 7 theo giờ địa phương, cơ quan trên cho biết.
Cơn bão Doksuri đã cách Baler thuộc tỉnh Aurora trên đảo chính Luzon của Philippines khoảng 500 km về phía đông.
Cơn bão có gió thổi theo hướng Bắc, Tây Bắc với tốc độ 10 km trên một giờ, vận tốc gió là khoảng 155 km trên một giờ và giật lên tới 190 km trên một giờ.
Trong dự báo mới nhất, cơ quan này cho biết Doksuri khả năng cao sẽ trở thành một cơn bão rất mạnh trước khi bắt đầu suy yếu vào trưa ngày 26 tháng 7.
Đây là cơn bão thứ năm đổ bộ vào đất liền Philippines trong năm nay.
Giới chức nước này đã phát cảnh báo về nguy cơ lũ lụt và sạt lở.
Đất do mưa bão tại một số khu vực trên cả nước, trong đó có vùng đô thị Manila.
Trong khi đó, tình hình thời tiết cực đoan đang tiếp tục gây ra các vụ cháy rừng nghiêm trọng tại Algeria và Hy Lạp.
Chi tiết có trong cụm tin sau đây.
Bộ Nội vụ Algeria thông báo vụ cháy rừng ngày 24 tháng 7 đã làm 15 người thiệt mạng ở vùng núi Bejaia và Bouira.
Trong bối cảnh một đợt nắng nóng đang lan rộng khắp khu vực Bắc Phi và Nam Âu.
khoảng bảy năm trăm linh nhân viên
500 nhân viên cứu hỏa đang nỗ lực dập lửa.
Trong khi đó, các nhân viên cứu hỏa cũng đang chiến đấu với giặc lửa.
Tại các vùng Boumerdès, Tizi Ouzou, Jijel và Skikda, khoảng 1.500 người đã được sơ tán.
Một đợt nắng nóng mạnh đang tấn công các quốc gia Bắc Phi với nhiệt độ lên tới 49 độ C ở một số thành phố tại Tunisia. Algerian authorities on Wednesday closed the Oum Teboul border post to Tunisia.
Trong khi đó, vụ cháy rừng lớn trên hòn đảo Rhodes của Hy Lạp cùng ngày đã khiến cho 19.000 người.
Bao gồm cả khách du lịch tới hòn đảo này phải sơ tán.
Đây cũng là kỷ lục số lượng người phải sơ tán khỏi thảm họa cháy rừng trong vài năm trở lại đây.
Hy Lạp đang chứng kiến làn sóng nhiệt tăng cao từ 40 độ C cho tới 45 độ C.
Khiến cho nhiều khu vực của nước này xảy ra các trận hỏa hoạn lớn.
Liên minh châu Âu và một số quốc gia đã cử các máy bay và trực thăng để hỗ trợ công tác chữa cháy trên đảo Rhodes.
Và di tản hàng chục nghìn người.
Trong diễn biến khác, trên đảo Corfu, phía tây Hy Lạp, hơn 2.000 người đã được sơ tán đến nơi an toàn bằng đường bộ và đường biển.
Các hoạt động sơ tán cũng diễn ra trên đảo Evia và khu vực miền núi phía nam Peloponnese.
Thủ tướng Hy Lạp chia sẻ, thảm họa cháy rừng trong nhiều ngày qua ở Hy Lạp làm dấy lên mối đe dọa từ biến đổi khí hậu.
Mà nó sẽ trở thành nguy cơ rõ ràng hơn cho những thảm họa thiên nhiên lớn hơn trên khu vực Địa Trung Hải.
Thưa quý vị, quần áo cũ được viện trợ cho người dân Kenya đang tạo nên thảm họa môi trường ở nước này.
Theo các nhà hoạt động môi trường, những núi quần áo cũ.
Kém phẩm chất ở thủ đô Nairobi của Kenya, phần lớn có xuất xứ từ châu Âu.
Chúng ở tình trạng tồi tệ đến mức một nửa đã phải thải ra bãi rác và cuối cùng là đổ ra sông, gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Đây là thực trạng đáng báo động cho các chương trình hiến tặng từ thiện. Và đây cũng là nội dung sẽ được phản ánh trong phần cuối của bản tin an.

Môi trường ở Kenya cho biết, quần áo từ thiện này trước khi.
Tôi thường đến đây nhặt quần áo thải ra từ chợ đồ cũ.
Tôi giặt và bán lại ở khu tôi ở.
Nhưng hầu hết quần áo ở đây xấu hỏng đến mức không giặt sạch nổi, dễ rách, không ai muốn mua cả.
Những người mua đồ từ thiện nước ngoài để bán lại cho rằng Kenya chẳng khác gì nơi chứa rác của các châu lục khác.
Hầu hết quần áo cũ đến mức chúng tôi phải vứt đi, thế là bị lỗ.
Tôi muốn nói với những người cho đồ từ thiện là hãy đóng gói gửi đến đây những quần áo chất lượng tốt, loại một ấy.
quần áo loại hai ấy
Hai rất cũ, hỏng, không ai mặc được.
Các nhóm hoạt động vì môi trường cho biết, nhiều quần áo được cho từ thiện làm bằng chất liệu tổng hợp nhân tạo.
Nên khi được thải ra môi trường, chúng tạo nguy cơ ô nhiễm.
Những quần áo này tác động lớn đến môi trường, chúng làm ô nhiễm đất.
Cần nhớ rằng nhiều quần áo làm bằng sợi polyester thực chất là nhựa.
Mà nhựa thì chúng ta biết là mất nhiều thời gian, nhiều năm mới phân hủy, nên chúng làm ô nhiễm các nguồn nước.
Loại vải mà họ sử dụng để may nên.
Những bộ quần áo này là sợi tổng hợp, mà sợi tổng hợp lại được sản xuất từ nhiên liệu hóa thạch.
Điều này về lâu về dài sẽ gây hại cho môi trường.
Các thương hiệu cần phải có trách nhiệm và ngừng sản xuất thời trang nhanh.
Con sông này đã trở thành nơi đổ rác và đã quá ô nhiễm.
Có rất nhiều quần áo cũ, bẩn, chất lượng kém được ném xuống đây.
Là một người dân Kenya, tôi thực sự quan ngại về ảnh hưởng đối với môi trường.
Giám đốc bộ phận kiểm soát chất lượng và thanh tra thuộc cơ quan đánh giá tiêu chuẩn của chính phủ Kenya cho hay.
Chính phủ nước này có các biện pháp ngăn chặn việc nhập khẩu hàng hóa độc hại.
Theo đó, có các công ty được chỉ định thay mặt chính phủ thanh tra toàn bộ hàng nhập khẩu.
Tuy nhiên, những người buôn đồ cũ thường qua mặt chính quyền bằng con đường phi chính thức.
Cộng với việc số lượng nhập quá lớn khiến cho khó thanh tra được hết.
Cơ quan tiêu chuẩn Kenya kêu gọi người dân có ý thức để không tiêu dùng đồ gây hại cho môi trường.
Thế nhưng, với những người ngày ngày phải mót đồ ở bãi rác, họ không có lựa chọn nào khác.